Cụ bà đi lạc từ thành phố Hồ Chí Minh ra tới tỉnh Phú Yên đã may mắn được người dân và công an xã Xuân Lãnh.
Huyện Đồng Xuân, tỉnh Phú Yên giúp đỡ đưa về với người thân.
Công an xã Xuân Lãnh tiếp nhận thông tin từ người dân về việc có một cụ bà đi lạc.
Biểu hiện mất trí nhớ, đang lang thang trên tuyến đường xã này.
Qua kiểm tra giấy tờ tùy thân, xác định cụ bà tên Nguyễn Thị Nhuận, 75 tuổi.
Trú phường 2 quận Bình Thạnh, tp hcm.
Công an xã Xuân Lãnh đã nhanh chóng liên hệ với công an quận Bình Thạnh.
Nhờ hỗ trợ tìm giúp người thân của cụ bà.
Qua xác minh, bà cụ đã bắt xe từ thành phố Hồ Chí Minh về trung tâm thành phố Tuy Hòa.
Sau đó tiếp tục bắt xe ôm từ đây lên xã Xuân Lãnh, huyện Đồng Xuân vào ngày 14 tháng 2.
Đến sáng 16 tháng 2, gia đình đã đến đón cụ bà tại công an xã Xuân Lãnh.
Qua trò chuyện, gia đình cho hay cụ bà bị bệnh đảng trí đã lâu.
Và trong những ngày qua, gia đình đã tìm kiếm nhiều nơi nhưng vẫn không có tin tức.